Hôm nay 11 tháng 12, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội mở phiên tòa sơ thẩm xét xử kín Nguyễn Đức Trung.
Cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hà Nội và ba đồng phạm là Phạm Quang Dũng, nguyên cán bộ công an.
Nguyễn Hoàng Trung, nguyên chuyên viên phòng thư ký biên tập và Nguyễn Anh Ngọc.
Nguyên Phó trưởng phòng thư ký biên tập Ủy ban nhân dân tp Hà Nội trong vụ án chiếm đoạt tài liệu bí mật nhà nước.
Thẩm phán Trương Việt Toàn, Phó Chánh tòa hình sự Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội giữ vai trò chủ tọa phiên tòa.
Theo quyết định đưa ra xét xử của Tòa án Nhân dân tp Hà Nội, vụ án được xét xử kín.
Tuy nhiên, đến phần tuyên án thì sẽ công khai và các cơ quan báo chí được tham dự đưa tin.